Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định phê duyệt chương trình khuyến công quốc gia giai đoạn 2021-2025 do Bộ Công Thương chủ trì thực hiện.
Chương trình đề ra các mục tiêu như chuyển giao công nghệ, hỗ trợ sửa chữa, nâng cấp hệ thống xử lý ô nhiễm môi trường.
Đào tạo nghề cho 10.000 lao động theo nhu cầu của các cơ sở công nghiệp, nông thôn gắn với yêu cầu của thị trường.
Chương trình nhằm tạo động lực mới thúc đẩy sản xuất công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế theo hướng công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Tạo điều kiện cho các cơ sở công nghiệp nông thôn tiếp cận các cơ hội phát triển kinh tế số.